Sáng nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án sai phạm.
Trong việc giao khu đất vàng có địa chỉ 812 Lê Duẩn, quận 1.
Phiên tòa phúc thẩm mở để xem xét kháng cáo của bị cáo Nguyễn Thành Tài.
Nguyên Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh và các bị cáo người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan.
Cũng kháng cáo của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh.
Bản án sơ thẩm của Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh vào tháng 9 năm 2020 xác định các bị cáo có hành vi.
Gây thiệt hại thất thoát lãng phí cho nhà nước 252 tỷ đồng thông qua việc thực hiện dự án.
Của khu đất 812 Lê Duẩn, quận 1, tp Hcm.
Ông Nguyễn Thành Tài thời điểm trên là Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã ký nhiều văn bản trái luật.
Chỉ đạo cấp dưới thực hiện nhiều hành vi phạm tội liên quan tới việc giao đất sai quy định.
Tạo điều kiện giúp bị cáo Lê Thị.
Thanh Thúy, giám đốc công ty Hoa Tháng Năm tham gia thực hiện dự án.
Tòa đã tuyên phạt các bị cáo Nguyễn Thành Tài 8 năm tù, Lê Thị Thanh Thúy 5 năm tù.
Đào Anh Kiệt, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tp Hồ Chí Minh, 5 năm tù.
Nguyễn Hoài Nam, nguyên bí thư quận ủy quận 2, 4 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Sau bản án sơ thẩm, 4 bị cáo trong đó có bị cáo Nguyễn Thành Tài kháng cáo xin xem xét lại mức án.
Tại phiên xét xử phúc thẩm, các bị cáo giữ nguyên kháng cáo.
Phiên tòa dự kiến sẽ xét xử đến ngày.